Tính đến 8 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam, thế giới đã ghi nhận 1.602.691 ca nhiễm COVID-19.
Trong đó có 95.657 ca tử vong. Hiện Mỹ là quốc gia có nhiều ca nhiễm nhất với 468.286 ca.
Trong khi Italy là quốc gia có nhiều ca tử vong nhất với 18.279 ca.
Trong vòng 24 giờ qua, Mỹ ghi nhận thêm 1.783 ca tử vong do COVID-19 trong tổng số 468.286 người nhiễm ở nước này.
Trong khi đó, số ca nhiễm ở châu Âu đang chiếm một nửa số ca trên toàn thế giới.
Sau Italia, Tây Ban Nha và Pháp có số ca tử vong nhiều thứ hai và thứ ba của khu vực này, lần lượt là 15.447 ca và 12.210 ca.
Còn tại Trung Quốc hôm nay đã ghi nhận thêm 42 ca nhiễm tại Trung Quốc đại lục, trong đó có 38 ca từ nước ngoài vào.
Bộ Y tế Indonesia đã cho phép tất cả các phòng thí nghiệm thuộc sở hữu nhà nước hoặc tư nhân đạt chuẩn an toàn sinh học cấp 2.
Và có các trang thiết bị, phương tiện cần thiết, tiến hành các xét nghiệm PCR để phát hiện virus SARS-CoV-2.
Indonesia hiện là một trong những nước có tỷ lệ xét nghiệm COVID-19 thấp nhất với chỉ 52 xét nghiệm trên 1 triệu dân.
Trong ngày 9 tháng 4, đã có thêm 4 bác sĩ của Italia ngã xuống vì dịch COVID.

Tổng số bác sĩ tử vong kể từ đầu dịch lên 100 người.
Lực lượng y tá cũng chịu tổn thất lớn với 6.549 y tá nhiễm COVID-19 và 26 người trong số đó đã tử vong.
Tổng số nhân viên y tế của Italia bị nhiễm bệnh hiện lên tới 12.681 người.